Nhất trí khuyến khích và tạo điều kiện cho các hoạt động hợp tác đầu tư, kinh doanh của các doanh nghiệp hai nước.
Về hợp tác biên giới, hai thủ tướng hoan nghênh các cơ quan liên quan hai bên đã phối hợp chặt chẽ.
Nhằm tiếp tục duy trì, củng cố đường biên giới hòa bình, ổn định và phát triển.
Nhất trí tiếp tục phối hợp, thúc đẩy việc giải quyết các khu vực thuộc 16% đường biên giới chưa hoàn thành phân giới cắm mốc.
Không ngừng nâng cao hiệu quả hợp tác giữa các lực lượng chức năng và địa phương giáp biên giới hai nước.
Về các lĩnh vực hợp tác khác, hai thủ tướng nhất trí tăng cường chia sẻ kinh nghiệm, bồi dưỡng, tập huấn cán bộ của hai nước.
Đẩy mạnh hợp tác nguồn nhân lực, thúc đẩy tăng cường kết nối giao thông, phối hợp với Lào đẩy mạnh các gói du lịch, một hành trình ba điểm đến.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế, hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, an ninh, ổn định ở khu vực.
Trong đó có duy trì đoàn kết, lập trường chung và vai trò trung tâm của ASEAN đối với những vấn đề an ninh chiến lược của khu vực.
Trong đó có vấn đề Biển Đông, khẳng định tiếp tục phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lập trường của nhau tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Tiếp tục cùng các nước thành viên ASEAN xây dựng cộng đồng ASEAN, tiếp tục tăng cường hợp tác ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Ngay sau hội đàm, hai thủ tướng đã cùng chứng kiến lễ ký ba văn kiện hợp tác, gồm bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Giữa Bộ Khoa học và Công nghệ Việt Nam và Bộ Công nghiệp, Khoa học, Công nghệ và Đổi mới sáng tạo Campuchia.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Phòng Thương mại Campuchia.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Học viện Ngoại giao Việt Nam và Viện Ngoại giao và Quan hệ Quốc tế Campuchia. Thưa quý vị,
nếu tính từ khi ông làm phó chủ tịch nước trung quốc
Cận Bình và phu nhân sẽ thăm cấp nhà nước đến Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12. Điều đáng chú ý, đây là chuyến thăm Việt Nam lần thứ ba của ông Tập Cận Bình trên cương vị người đứng đầu Trung Quốc, là chuyến thứ tư nếu tính từ khi ông làm Phó Chủ tịch nước Trung Quốc. Chuyến thăm lần này được kỳ vọng mang đến định vị mới, tầm vóc mới của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Cách đây 15 năm kể từ khi Việt Nam Trung Quốc thiết lập khuôn khổ quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Khuôn khổ quan hệ đối ngoại cao nhất mà Việt Nam thiết lập với các đối tác.
Quan hệ Việt Nam Trung Quốc phát triển với xu thế rất tích cực, toàn diện, thực chất và có nhiều điểm sáng.
Thời gian qua, quan hệ Việt Nam Trung Quốc tổng thể duy trì.
Đã phát triển ổn định và đạt nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt là sau chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2022.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lãnh đạo cấp cao hai bên duy trì các hình thức trao đổi, tiếp xúc linh hoạt.
Các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao được tích cực triển khai.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ ba tại Bắc Kinh, Trung Quốc từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 10.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thăm chính thức Trung Quốc và dự hội nghị thường niên các nhà tiên phong lần thứ 14 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Thiên Tân, Trung Quốc từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 6.
Dự lễ khai mạc Hội chợ Trung Quốc ASEAN lần thứ 20 tại Quảng Tây từ ngày 16 tới ngày 19 tháng 9.
Trong cái không khí hữu nghị, chân thành, cởi mở thì lãnh đạo cấp cao hai bên đều nhấn mạnh cái tầm quan trọng của việc tăng cường tin cậy chính trị.
Xử lý thỏa đáng và kiểm soát tốt cái bất đồng.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc phát triển ổn định, lành mạnh, hiệu quả, lâu dài.
Dưới sự dẫn dắt chiến lược của lãnh đạo hai đảng, quan hệ hai nước có tính ổn định rất lớn.
Dưới sự dẫn dắt chiến lược đó, sự giao lưu trao đổi giữa lãnh đạo hai nước rất mật thiết.
Giao lưu hợp tác giữa hai đảng được duy trì thường xuyên.
Các cấp, các ngành địa phương hai bên tích cực khôi phục trao đổi đoàn sau khi Trung Quốc điều chỉnh chính sách phòng dịch.
Bên cạnh đó, Việt Nam và Trung Quốc cũng tích cực hợp tác trên các lĩnh vực thương mại, đầu tư, du lịch.
Hợp tác kinh tế thương mại tiếp tục là điểm sáng trong quan hệ hai nước.
Trung Quốc tiếp tục là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam duy trì vị trí là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc.
Trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và lớn thứ tư trên thế giới xét theo tiêu chí quốc gia.
Hợp tác kinh tế, thương mại của hai nước ngày càng sâu sắc, phát triển mạnh mẽ trong bối cảnh kinh tế thế giới suy giảm.
Trung Quốc sẵn sàng cùng Việt Nam đi một hướng, chung tay tiến lên.
Tuân theo nhận thức chung quan trọng của lãnh đạo hai nước.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại lên trình độ cao hơn và phạm vi rộng hơn.
Trung Quốc đã đầu tư rất nhiều dự án cả về chất và về lượng vào Việt Nam.
Và do đó cái hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Trung Quốc là một cái dấu ấn.
Là một nước quan trọng trong hợp tác giữa hai nước.
Theo thông cáo của Ban Đối ngoại Trung ương Đảng.
Nhận lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân.
Sẽ có chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam trong ngày 12 và 13 tháng 12.
Chuyến thăm này được kỳ vọng sẽ góp phần tạo điều kiện hết sức thuận lợi.
Và động lực mạnh mẽ cho sự phát triển của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Chúng ta nhìn lại thì mối quan hệ giữa Việt Nam Trung Quốc.
Đặc biệt là trong 15 năm gần đây.
Thì chúng ta thấy rằng là phát triển trên rất nhiều lĩnh vực.
Chuyến thăm lần này nó sẽ tăng cường quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Làm sâu sắc hơn nữa cái mối quan hệ hai nước, tăng cường sự hiểu biết hơn nữa giữa hai nước.
Có thể thấy, 15 năm qua, kể từ khi thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Quan hệ hai nước Việt Nam Trung Quốc ngày càng phát triển theo hướng thực chất.
Hiệu quả với những thành tiệu nổi bật trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế.
Quốc phòng an ninh, văn hóa xã hội.
Dư luận cho rằng trong bối cảnh quan hệ.
Vừa là đồng chí vừa là anh em giữa hai nước đang tiến triển tốt đẹp.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Chắc chắn sẽ tạo ra bước ngoặt mới, động lực mới cho mối quan hệ giữa hai nước.
Chiều nay, đoàn công tác của Ban chỉ đạo 138 của Chính phủ do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công tác phòng chống tội phạm năm 2023 tại tỉnh Bình Phước. Năm 2000.
Năm 2023, ngoài việc làm tốt công tác tham mưu, chỉ đạo, triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các chỉ thị, nghị quyết, chương trình, kế hoạch của trung ương và địa phương.
Về công tác phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Ban chỉ đạo 138 tỉnh Bình Phước đã phân công, phân nhiệm vụ cụ thể cho các ban ngành địa phương.
Theo các chương trình kế hoạch để triển khai thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác chuyển hóa địa bàn, phòng chống ma túy, mại dâm, HIV/AIDS, phòng chống mua bán người.
Qua thống kê, tội phạm về trật tự xã hội trên địa bàn tỉnh Bình Phước giảm 2,8.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả công tác và thành tích.
Mà Ban chỉ đạo 138 tỉnh Bình Phước và các ban ngành địa phương trong tỉnh đã phấn đấu đạt được.
Đồng chí đề nghị lãnh đạo tỉnh và Ban chỉ đạo 138 lưu ý về tình trạng tái nghiện ma túy sau cai.
Và đặc điểm địa hình giáp biên giới để có biện pháp phòng ngừa tội phạm từ sớm.
Đồng thời tổ chức rà soát lại tất cả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Những quy định về công tác phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội để xác định rõ nhiệm vụ.
Và tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Phát huy hơn nữa vai trò của từng ngành đối với công tác phòng ngừa tội phạm.
Tăng cường đổi mới hơn nữa công tác tuyên truyền sâu rộng, kịp thời về phương thức thủ đoạn.
Của các loại tội phạm, nhất là tội phạm mới, tội phạm lợi dụng không gian mạng.
Riêng đề án 06 đề nghị các ngành chủ đạo như thông tin truyền thông phải đẩy nhanh tiến độ.
Hoàn thành hạ tầng dịch vụ công trực tuyến, tạo thuận lợi và mang lại lợi ích cho nhân dân.
Sáng nay tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết một năm.
Xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn toàn quốc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có đồng chí Thái Thanh Quý, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Theo báo cáo, sau một năm triển khai thí điểm, toàn quốc có khoảng 144 trên 172 công an phường.
Đăng ký đạt tiêu chí công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn các phường hầu hết đều có những chuyển biến tích cực rõ nét.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về an ninh trật tự giảm rõ rệt.
Xuất hiện nhiều mô hình điển hình tiên tiến, cách làm hay sáng tạo trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công tác trật tự đô thị, vệ sinh môi trường đi vào nề nếp, nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân ngày càng được nâng cao.
Các địa phương đã quan tâm bố trí chuyển đổi trụ sở, bổ sung diện tích đất cho công an phường.
Đảm bảo đủ định mức, tăng cường kinh phí, đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện cho lực lượng công an.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, có được kết quả trên là nhờ sự quan tâm chỉ đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp và sự ủng hộ của nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị công an các đơn vị địa phương cần tiếp tục nỗ lực, phấn đấu hoàn thành mục tiêu.
Đến năm 2025, mỗi tỉnh, thành phố đạt ít nhất 30 50% công an phường điển hình kiểu mẫu.
Năm 2030, hoàn thành 100% công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên địa bàn toàn quốc.

An Nhân dân ANTV chính thức phát sóng ngày 11 tháng 12 năm 2011, ngày 11 tháng 12 năm 2023. Đây là sự kiện đánh dấu bước phát triển vượt bậc của báo chí Công an Nhân dân trong xu thế phát triển chung, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Hai năm xây dựng phát triển, truyền hình Công an Nhân dân cùng với hệ thống các cơ quan báo chí trong và ngoài lực lượng đã chủ động, nhạy bén, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đó cũng là một trong những nhiệm vụ trọng tâm mà truyền hình Công an Nhân dân INTV đã đạt được trong thời gian qua.
Phát huy thế mạnh của truyền hình, loạt bài về chủ động nhận diện và đấu tranh với âm mưu lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo của các thế lực thù địch của nhóm tác giả thuộc Ban Thời sự của truyền hình Công an Nhân dân ANTV là một trong những ví dụ về phát huy vai trò của báo chí trong công cuộc đấu tranh chống các luận điệu sai trái của các thế lực thù địch phản động.
Đưa đến những hình ảnh, những câu chuyện phỏng vấn mang hơi thở cuộc sống.
Tận dụng được các thông tin từ.
Các cơ quan điều tra, phản ánh thực tế về thủ đoạn lợi dụng hoạt động truyền đạo trái phép trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số, chỉ rõ bản chất của vấn đề.
Loạt bài này đã để lại nhiều dấu ấn và xuất sắc đạt giải A cuộc thi viết chính luận về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch lần thứ ba năm 2023.
Nếu tác phẩm mà chỉ đưa vào những cái nội dung mà khô khan, mà thiếu những cái hình ảnh thực tế, những ý kiến.
Thực tiễn để chứng minh cho cái tác phẩm đó thì những cái tác phẩm đấy khó có thể đi vào lòng công chúng, đặc biệt là đối với cái vấn đề dân tộc tôn giáo.
Từ trước đến nay thì chúng ta luôn cho rằng là vấn đề dân tộc tôn giáo là những cái vấn đề rất là nhạy cảm.
Và khi mà chúng ta những vấn đề nhạy cảm thì chúng ta phải là thận trọng khi mà đề cập đến.
Nhưng tôi cho rằng với cái vấn đề tôn giáo, khi chúng ta chứng minh bằng thực tế, bằng những ý kiến khách quan.
Thì tôi cho rằng là những cái hiệu quả của tác phẩm nó sẽ đem lại một cách là nhất định đối với công chúng và đối với những người sản xuất chương trình.
Với nhiệm vụ là cơ quan ngôn luận của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã chỉ đạo truyền hình Công an Nhân dân, báo Công an Nhân dân hàng tuần, hàng ngày đều có các loạt bài, tiểu mục về đấu tranh với quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Cùng với đó, với trách nhiệm của cơ quan truyền thông chủ lực là một trong bảy kênh truyền hình thiết yếu quốc gia.
Intv đã không ngừng đổi mới về nội dung và hình thức thể hiện, vượt qua nhiều khó khăn thách thức để hoàn thành nhiệm vụ.
Trong cái mà môi trường và sự phát triển của internet nó mạnh mẽ như hiện nay thì các cái sản phẩm, các cái tác phẩm thuộc cái mảng đề tài đấu tranh phản bác ấy.
Phải được viết, được sản xuất một cách ngắn gọn, thiết thực, hiệu quả và đặc biệt là phải có những minh chứng cụ thể.
Và từ cái việc cái sản phẩm đấy nó có sức thuyết phục cao thì chúng tôi sẽ đi tiếp một bước nữa, tức là chúng tôi sẽ tính toán là khi mà phân phối trên nền tảng nào.
Thì chúng tôi sẽ sản xuất để nó tương ứng với cái thói quen của người xem trên nền tảng đấy.
Thời gian tới, cái việc mà phân tích cái thói quen người dùng, phân tích cái đặc điểm của người xem và đưa ra những sản phẩm cụ thể và nó tương thích.
Thì đấy là công việc mà tôi nghĩ là hết sức quan.
Trong những năm qua, thực hiện chủ trương vừa đấu tranh vừa tuyên truyền, Ban chỉ đạo bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, Bộ Công an đã chỉ đạo các địa phương xây dựng gần 5.000 chuyên mục, lên sóng trên 6 triệu tin bài phóng sự.
Phối hợp với công an các địa phương tổ chức trên 7.000 buổi tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Định hướng thông tin trước những luận điệu tuyên truyền xuyên tạc với hàng trăm lượt người tham gia.
Đăng tải trên 6.000 tin bài phóng sự đấu tranh phản bác quan điểm sai trái của các thế lực thù địch trên hệ thống web, blog, mạng xã hội, phục vụ công tác đấu tranh phản bác.
Con số trên không chỉ phản ánh những nỗ lực của báo chí Công an Nhân dân, trong đó có truyền hình Công an Nhân dân INTV đã và đang thực hiện.
Mà còn khẳng định nhận thức sâu sắc tầm quan trọng của báo chí trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch. Và thực.
Cái câu chuyện là phòng chống tham nhũng và đấu tranh chống các lực lượng thù địch thì chúng ta cần phải nói rằng là trong cái thời đại hiện nay nó khác rất nhiều so với trước kia.
Và cái gọi là chống các lực lượng thù địch hiện nay, các biện pháp của chúng ta cũng phải khác với cách thức mà chúng ta áp dụng. Không phải là 10 năm, 20 năm trước đâu, mà cách đây 2-3 năm thôi thì bây giờ cũng phải chống bằng cái hình thức khác.
Là chúng ta đấu tranh rất máy móc, đấu tranh theo kiểu là địch nói gì thì ta phản bác lại.
Không phải đâu ạ. Tuyên truyền những cái thứ tốt của xã hội ta cũng là cách đấu tranh phản bác.
Đúng không ạ? Địch nó nói rằng ta không làm được cái nọ cái kia thì ta tuyên truyền về những thứ mà ta tươi đẹp, ta hiệu quả, cũng là hình thức gọi là đấu tranh phản bác.
Bối cảnh mới đặt ra nhiều thách thức, báo chí Công an Nhân dân nói chung và truyền hình Công an Nhân dân nói riêng.
Sẽ tiếp tục thể hiện vai trò tích cực.
Trong cuộc đấu tranh chống diễn biến hòa bình, phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Góp phần giữ vững trận địa tư tưởng của Đảng, củng cố lòng tin của cán bộ đảng viên và nhân dân đối với sự nghiệp cách mạng của đất nước ta.